Liên quan đến vụ sạt lở tuyến quốc lộ số 91 tại tỉnh An Giang.
làm sụp hoàn toàn mặt đường quốc lộ 91 xuống sông Hậu.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chi 24 tỷ đồng để xử lý khẩn cấp sự cố nghiêm trọng này.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã ký quyết định tạm ứng cho Ban Quản lý Dự án Đầu tư.
Xây dựng công trình giao thông tỉnh An Giang 24 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách dự phòng của tỉnh.
Để xử lý khẩn cấp sạt lở tuyến quốc lộ 91.
Trước đó vào sáng ngày 20 tháng 8, quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú.
Tiếp tục xảy ra sạt lở lớn với chiều dài gần 30 mét.
Sạt lở làm sụp hoàn toàn đoạn đường xuống sông Hậu, sát với khu vực dân cư phía trong quốc lộ 91.
Và hiện đang tiếp tục có dấu hiệu phát triển thêm.